tổng số liều vaccine được các địa phương tiêm cho trẻ nhóm tuổi này là năm trăm bảy mươi năm bảy trăm bảy mươi một liều
tính đến mười bốn h ba mươi ngày hai mươi năm tháng bốn cả nước đã tiêm hơn hai trăm mười hai sáu triệu liều vaccine covid mười chín

tỷ lệ bao phủ mũi một và mũi hai của trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi lần lượt là một trăm linh và chín mươi sáu ba
Liêu. Tổng số liều vaccine được các địa phương tiêm cho trẻ nhóm tuổi này là 575.771 liều. Tính đến 14 h 30 ngày 25 tháng 4, cả nước đã tiêm hơn 212,6 triệu liều vaccine.
Với tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 của người trên 18 tuổi là 100%, mũi 3 là 55,3%, tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 của trẻ từ 12 đến 17 tuổi lần lượt là 100% và 96,3%. Số vaccine phòng COVID-19 đã tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.343.462 liều.
Trong đó mũi 1 8 882 585 liều, mũi 2 8 460 877 liều.
Bộ Y tế nhận định thời gian tới vaccine vẫn là biện pháp quan trọng trong phòng chống dịch.
Vì vậy, ngành y tế tiếp tục coi vaccine là vũ khí chiến lược.
Là yếu tố quyết định nền tảng trong phòng chống dịch COVID-19.
Do đó, Bộ Y tế đề nghị các địa phương đẩy mạnh tiêm vaccine mũi 3 cho đối tượng.
Được chỉ định tiêm trong quý 2 2022. Cùng với đó, các tỉnh thành phố hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho trẻ.
Từ 12 đến 18 tuổi trong tháng 4 năm 2022, đẩy nhanh tiến độ tiếp nhận, nhập khẩu và phân bổ vaccine cho trẻ em.
Từ 5 đến 11 tuổi, hoàn thành tiêm chủng cho nhóm tuổi này trong quý 2.
Để bảo đảm an toàn cho trẻ trong kỳ nghỉ hè và chuẩn bị cho năm học mới.
Liên quan đến việc tiêm mũi ba, Bộ Y tế từng có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Đề nghị cần tăng cường và quyết liệt hơn nữa trong việc triển khai tiêm chủng mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Vận động người dân tham gia tiêm chủng kịp thời và đầy đủ để đạt được hiệu quả phòng bệnh tốt nhất.
Chỉ trong khoảng một tuần, đã có thêm 14 tỉnh thành, nâng tổng số từ 31 lên 45 tỉnh thành phố.
Thực hiện triển khai hiệu quả chiến dịch tiêm vaccine ngừa covid 19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Cho đến hiện tại, tổng số mũi tiêm đã đạt 575.771 mũi. Với tiến độ này, mục tiêu của Bộ Y tế cũng đặt ra.
Là hoàn thành tiêm chủng trong quý 2 năm 2022 có thể khả thi.
Song việc tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ không chỉ cần nhanh chóng.
Mà cần đảm bảo yếu tố được ưu tiên hàng đầu là an toàn và hiệu quả.
Các tỉnh thành trong cả nước đang triển khai tiêm chủng phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Nhiều bậc phụ huynh thắc mắc không biết tiêm vaccine COVID-19 bao lâu thì tiêm được các loại vaccine khác.
Như cúm mùa, phế cầu, viêm não Nhật Bản, não mô cầu hoặc ngược lại.
Những vaccine này bao lâu thì tiêm được vaccine COVID-19?
Theo tiến sĩ bác sĩ Lê Nguyễn Thanh Nhàn, trưởng đơn vị tiêm chủng Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Trước đây, Ủy ban tư vấn về thực hành tiêm chủng ACIP và Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Khuyến cáo vaccine COVID-19 và các vaccine khác nên tiêm cách nhau ít nhất 14 ngày.
Tuy nhiên, sau một thời gian thực hiện, các cơ quan này nhận thấy có nhiều trẻ bị trễ lịch tiêm.
Các vaccine khác và có nguy cơ mắc các bệnh khác ngoài COVID-19.
Vì vậy, khuyến cáo mới nhất của CDC Mỹ là có thể tiêm cùng thời điểm và tiêm ở các vị trí khác nhau.
Theo tiến sĩ Nhàn, có hai loại vaccine COVID-19 đang được sử dụng tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Thuộc nhóm vaccine RNA thông tin.
Vaccine này không bị ảnh hưởng bởi kháng thể lưu hành trong máu của người được tiêm vaccine.
Ngược lại, kháng thể được tạo ra từ vaccine COVID-19 là đặc hiệu với protein gai.
Không bị ức chế hoặc tương tác với các kháng nguyên có trong các loại vaccine hiện có trên thị trường hiện nay, kể cả vaccine sống.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngừa covid 19 và các loại vaccine khác vào cùng thời điểm nhưng tiêm ở các vị trí khác nhau.
Những trẻ mới tiêm vaccine covid mười chín thì nên đợi ít nhất 14 ngày sau mới tiêm các loại vaccine khác.
Với mục đích là để tập trung theo dõi các tác dụng không mong muốn sau tiêm vaccine COVID-19.
Trong đó viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim.
Tuy nhiên, trẻ có thể tiêm vaccine khác mà không chờ đến 14 ngày sau nếu việc tiêm vaccine khác là rất cần thiết.
Thưa quý vị, theo thống kê của CDC Mỹ, từ dữ liệu của hơn 900 bệnh viện cho thấy, COVID-19 là thủ phạm hàng đầu.
Gây viêm cơ tim ở trẻ dưới 16 tuổi.
Tỷ lệ viêm cơ tim ở trẻ bị nhiễm là 0,133%, nguy cơ viêm cơ tim ở trẻ mắc COVID-19 lên tới 37 lần.
Liên quan đến tình trạng này, mới đây Hà Nội vừa ghi nhận một trường hợp bé trai 10 tuổi sốt cao.
Dương tính với SARS-CoV-2 nhưng không được đưa đi khám kịp thời dẫn đến bé bị sốc vì viêm cơ tim tối cấp.
Cụ thể, 4 ngày trước khi vào viện, bé MQ sốt cao 39 độ, gia đình test nhanh cho biết.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Chủ quan nghĩ con chỉ sốt nhẹ nên cha mẹ không đưa trẻ đi khám.
Khi thấy con mệt mỏi, khó thở, tím tái, phụ huynh mới đưa đến Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội.
Ngày 16 tháng 3, trong tình trạng sốt cao, mệt mỏi, suy hô hấp, sốc tim, viêm cơ tim tối cấp do Covid-19.
Trước đó trẻ khỏe mạnh bình thường, không mắc bệnh nền.
Bác sĩ Phan Hữu Phúc, phó giám đốc Trung tâm Hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 trẻ em nhận định.
Bé Quy đã có đợt nhiễm nCoV nên tình trạng sốc, tổn thương cơ tim nặng có thể trong bệnh cảnh của hội chứng.
Viêm đa hệ thống MIS-C hoặc do một đợt nhiễm virus cấp tính khác gây ra.
Vì thế bác sĩ đã xét nghiệm để xác định chẩn đoán chính xác nguyên nhân, đưa ra giải pháp điều trị phù hợp cho bé.
Cụ thể, ekip cho trẻ thở máy, lọc máu bằng quả lọc hấp thụ để điều chỉnh các vấn đề nội môi, kiểm soát dịch.
Biện pháp này giúp loại bỏ yếu tố trung gian gây viêm cytokine.
Trong 2 ngày đầu tiên điều trị, tình trạng bệnh nhân khá ổn định, tiên lượng tốt, nhưng sau đó diễn biến nặng nên các bác sĩ đã quyết định cho bé chạy ECMO, tim phổi nhân tạo.
Sau 5 ngày lọc máu, 15 ngày thở máy, 8 ngày chạy ECMO, bé Quy đã qua cơn nguy kịch, hiện sức khỏe bé đã ổn định, chức năng tim cải thiện, chuẩn bị xuất viện.
Chuyên gia nhận định hầu hết trẻ mắc Covid-19 đều có biểu hiện nhẹ, sức khỏe nhanh chóng bình phục.
Tuy nhiên, trường hợp của bé Quy nguy kịch vì viêm cơ tim cấp. Do đó, phụ huynh không nên chủ quan khi con nhiễm nCoV, khi phát hiện con có những biểu hiện như sốt cao, đau tức ngực, đánh trống ngực, tím tái khó thở mệt mỏi, ly bì tim đập nhanh.
Cha mẹ cần đưa trẻ tới cơ sở y tế gần nhất để khám điều trị kịp thời.
May mắn khi sức khỏe của bé Quy đã dần ổn định và có thể chuẩn bị cho việc xuất viện.
Sốc cơ tim cũng là một trong những bệnh thuộc hội chứng viêm đa hệ thống ở trẻ sau nhiễm COVID-19.
Đã được chúng tôi đề cập tới trong các bản tin trước, vì đây là tình trạng cảnh báo sức khỏe ở trẻ cần được lưu ý đặc biệt.
Trong bối cảnh dịch bệnh, quý vị nên quan sát và để ý các biểu hiện bất thường ở trẻ thường xuyên.
Đưa trẻ đi khám ngay khi có các biểu hiện bất thường.
Tránh tình trạng chủ quan tự điều trị dẫn đến nguy cơ nhiễm nặng cùng những hậu quả khôn lường.
Hậu Covid-19 không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe của trẻ nhỏ mà ngay cả người lớn, tình trạng này cũng vô cùng nguy hiểm.
Đặc biệt là ở thai phụ.
Có sản phụ đang trong ca mổ bất ngờ ngừng tim, tím tái toàn thân vì tắc mạch, một biến chứng nghiêm trọng hậu Covid-19.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Sim, phụ trách trung tâm can thiệp bào thai Bệnh viện Phụ sản Hà Nội cho biết.
Mới đây, trung tâm điều trị cho một sản phụ bị cạn ối sau nhiễm Covid-19.
Sản phụ mang thai ở tuần 24, khi nhiễm Covid-19 cũng hoàn toàn khỏe mạnh.
Khi thai phụ đến khám 3 tuần sau khỏi Covid-19, thai không tăng thêm cân.
Đáng chú ý, các bác sĩ ở đây cũng đã.
Xử trí với một ca sản phụ lên bàn mổ đẻ ở tuần 38, bất ngờ tím tái toàn thân vì tắc mạch.
Cho dù sức khỏe hoàn toàn bình thường sau nhiễm Covid-19. May mắn cả cấp cứu khẩn cấp thành công đã cứu được tính mạng sản phụ.
Đây là một trong những sản phụ gặp biến chứng nghiêm trọng hậu Covid-19.
Bác sĩ Sim chia sẻ thêm, trước đó sản phụ từng nhiễm COVID-19 triệu chứng nhẹ và không đi khám hậu COVID-19.
Dù nhiễm Covid-19 nhẹ, nhưng khi cơ thể phản ứng lại sự tấn công của virus.
nCoV có thể gây ra tình trạng tắc mạch và khi can thiệp dùng thuốc trong mổ đẻ càng làm gia tăng nguy cơ tắc mạch cho sản phụ.
Bác sĩ Nguyễn Thị Sim cho biết, hậu Covid-19 thường có diễn biến trung bình 1 đến 3 tháng tùy từng người.
Bác sĩ Sim lưu ý, nguy cơ mắc bệnh và bị tổn thương đối với nhóm phụ nữ mang thai.
Bà mẹ sau sinh cao hơn nhiều khi nhiễm COVID-19 do khả năng miễn dịch kém.
Chính vì vậy, không chủ quan, cần tái khám sau khi âm tính với nCoV.
Việc tầm soát hậu Covid-19 không phải chỉ có ý nghĩa kiểm tra cơ thể đã hoàn toàn ổn định sau thời gian điều trị Covid-19 hay chưa.
Mà còn sàng lọc các bệnh lý mãn tính, tiềm ẩn như tiểu đường, tuyến giáp, một số bệnh tự miễn.
Có thể thấy dù chỉ nhiễm Covid-19 ở thể nhẹ, nhưng biến chứng hậu Covid-19 lại vô cùng nguy hiểm.
Và là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng cạn ối, tắc mạch ở thai phụ.
Nếu không được phát hiện kịp thời, có thể dẫn đến các trường hợp xấu đáng lo ngại.
Vì vậy, mối lo hậu Covid-19 là không thể coi thường, đặc biệt là đối với đối tượng là các thai phụ.
Bởi đây là giai đoạn sức khỏe người mẹ cần được đảm bảo tuyệt đối, tránh nhiễm các loại virus dễ ảnh hưởng đến thai kỳ.
Tiếp theo là những tin tức về tình hình dịch Covid-19 quốc tế.
Mới đây Trung Quốc xuất hiện ca nhiễm đầu tiên thuộc nhánh biến hóa BA23 của Omicron.
Ca nhiễm này được phát hiện ở thành phố Yên Đài, tỉnh Sơn Đông, Trung Quốc.
Đáng chú ý, loại biến thể này chưa từng được phát hiện ở Trung Quốc đại lục trước đây.
Theo truyền thông Trung Quốc, tại cuộc họp báo về công tác phòng chống dịch sáng ngày 25 tháng 4.
Đại diện thành phố Yên Đại, tỉnh Sơn Đông cho biết.
Sau khi tiến hành phân tích trình tự gen của 16 trường hợp mắc bệnh tại địa phương.
Thành phố Yên Đài xác định các trường hợp này đều cùng một chuỗi lây truyền và kiểu gen.
Của các ca bệnh thuộc nhánh tiến hóa BA.2.3 của Omicron.
Thành phố Yên Đài, tỉnh Sơn Đông đã báo cáo 36 trường hợp mắc Covid-19 vào ngày 24 tháng
Trong đó có 34 trường hợp không triệu chứng.
Hãng thông tấn ANSA của Italy dẫn lời nhà di truyền học và điều phối viên của nhóm nghiên cứu về COVID-19.
Tại Đại học Naples Massimo Zollo ngày 13 tháng 4 cho biết BA.23 có nguồn gốc từ BA.1 và BA.2.
So với BA2, BA23 có số lượng đột biến lớn hơn, khoảng 20% các trường hợp nhiễm bệnh tại Italy.
Thuộc nhánh tiến hóa BA.2.3 của Omicron.
Ngoài Trung Quốc đại lục và Italy, các trường hợp nhiễm biến thể BA.2.3.
Cũng đã xuất hiện ở Đài Loan, Trung Quốc.
Trung Quốc là đất nước đông dân với mật độ dân số cao, dịch bệnh lây lan nhanh là điều không thể tránh khỏi.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh tại đất nước đang thật sự bước vào giai đoạn căng thẳng.
Việc ghi nhận ca nhiễm biến thể BA.23 của Omicron lần đầu tiên xuất hiện tại thành phố Yên Đài.
Lại càng đặt thêm gánh nặng lên vai giới chức nước này trong bối cảnh.
Số ca nhiễm đang trên đà tăng vọt ở nhiều nơi tại Trung Quốc đại lục.
Sau khi tình trạng dịch ở Bắc Kinh, Trung Quốc được báo động với những ca nhiễm Covid-19 đầu tiên.
Ngày 25 tháng 4, người dân thủ đô đã đổ xô đến các siêu thị để mua thực phẩm dự trữ.
Vì lo ngại giới chức có thể sớm ban bố lệnh phong tỏa toàn thành phố.
Lại một lần nữa, hình ảnh mua sắm hoảng loạn đã từng xảy ra với thành phố 25 triệu dân Thượng Hải.
Được tái hiện nguyên vẹn lại với thủ đô Bắc Kinh.
Giới chức ở Bắc Kinh đã yêu cầu 3,5 triệu cư dân và lao động tại quận Triều Dương xét nghiệm COVID-19.
Ba lần một ngày, sau khi khu vực này ghi nhận 26 trên tổng số 47 ca nhiễm có triệu chứng ở Bắc Kinh.
Kể từ ngày 22 tháng 4.
Ngày 25 tháng 4, Trung Quốc thông báo thêm 3.266 ca nhiễm có triệu chứng và 20.454 ca nhiễm không có triệu chứng.
Phần lớn số này đều đến từ Thượng Hải, nơi ghi nhận 19.455 ca.
Bắc Kinh thông báo thêm 19 ca, trong đó có 14 ca có biểu hiện triệu chứng.
Tại Bắc Kinh, đường phố vắng lặng và các nhà hàng ít tấp nập hơn bình thường.
Giới chức Trung Quốc đang hy vọng có thể tránh được những gì đã xảy ra ở Thượng Hải.
Nơi ban đầu không muốn phong tỏa nhưng cuối cùng phải phong tỏa toàn phần.
Bước vào tuần thứ tư, lệnh phong tỏa Thượng Hải gây ra tình trạng thiếu thực phẩm.
Trong khi hoạt động vận chuyển hàng hóa trì trệ, chủ yếu vì đường xá bị đóng và quá ít tài xế giao hàng.
Theo báo The Guardian, tại Bắc Kinh, cư dân đổ xô đến các siêu thị để mua thực phẩm dự trữ.
Các chuỗi siêu thị như Carrefour, Walmart cho biết họ đã tăng gấp đôi hàng tồn kho.
Nới giờ mở cửa vào ngày 24 tháng 4.
Trên mạng xã hội Weibo, một cư dân Bắc Kinh cho biết.
Cha của anh đi đến một siêu thị ở Triều Dương vào sáng 24 tháng 4.
Và thấy cảnh đám đông đứng đợi xe tải dỡ hàng.
Người này khẳng định đây là lần đầu tiên anh thấy một cảnh tượng như vậy ở Bắc Kinh.
Dù nơi này từng trải qua nhiều dịch bệnh.
Sở dĩ xuất hiện tình trạng người dân Bắc Kinh lo sợ và đổ xô nhau đến quét sạch các siêu thị.
Có lẽ cũng là vì tác động từ thành phố 25 triệu dân.
Những sự kiện ở Thượng Hải đã gây ảnh hưởng đến niềm tin của người dân Bắc Kinh.
Đối với nguồn cung nhu yếu phẩm trong đại dịch.
Số ca bệnh nặng và tử vong COVID-19 ở Thượng Hải vẫn tăng lên từng ngày.
Trong khi các trường hợp dương tính vẫn chưa có dấu hiệu giảm rõ rệt.
Khiến trung tâm tài chính của Trung Quốc lại phải tiến hành xét nghiệm.
Trên toàn thành phố trong ngày 26 tháng 4.
Trận quyết chiến nhằm dẹp sạch các ca Covid-19 ngoài cộng đồng.
Bắt đầu từ ngày 22 tháng 4 của Thượng Hải đang gặp thách thức.
Khi tình hình dịch bệnh vẫn chưa lắng xuống.
Tại cuộc họp báo vào ngày 25 tháng 4.
Quan chức quận Dương Phố phía đông bắc Thượng Hải cho biết.
Các nhà chức trách đang tìm cách chia các khu vực rộng lớn.
Thành các vùng nhỏ hơn để thực thi các quy định có mục tiêu hơn.
Và đạt được hiệu quả phòng ngừa tốt hơn với cách tiếp cận mới.
Theo dữ liệu của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc.
Mặc dù tổng số ca mắc mới của Thượng Hải một lần nữa về dưới mốc 20.000.
Nhưng số ca tử vong lại tăng lên mức kỷ lục 51 trường hợp.
Trong khi đó, số ca triệu chứng tăng 76,4% so với một ngày trước đó, với 2.472 trường hợp.
Các ca bệnh nặng cũng tăng lên 196 trường hợp cùng 23 bệnh nhân nguy kịch.
Đến nay vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc đối với việc đóng cửa suốt 24 ngày qua của Thượng Hải.
Đợt dịch bùng phát mới đã khiến cho 138 người, hầu hết là cư dân cao tuổi mắc các bệnh nền.
Tử vong kể từ ngày 1 tháng 3 và ghi nhận thêm hơn 500.000 ca bệnh.
Ông Triệu Đan Đan, Phó chủ nhiệm Ủy ban Y tế.
Phố cho biết, ngày 26 tháng 4, chúng tôi sẽ tiến hành xét nghiệm axit nucleic.
Đối với cư dân ở tất cả các khu vực kiểm soát, quản lý và phòng ngừa.
Theo dự báo thời tiết, trong 2 ngày tới có thể có mưa sẽ gây nên bất tiện cho công tác lấy mẫu.
Để công tác sàng lọc diễn ra một cách trật tự, an toàn và nhanh chóng.
Chúng tôi sẽ làm tốt hơn nữa công tác tổ chức tại chỗ và khử khuẩn môi trường.
Phó Thủ tướng Trung Quốc Tôn Xuân Lan, người đã ở Thượng Hải chỉ đạo công tác phòng chống dịch.
Từ ngày 2 tháng 4 cho rằng.
Thượng Hải phải thực hiện các biện pháp ngăn chặn nguồn lây một cách triệt để nhất.
Và có biện pháp kiên quyết nhất để khống chế được dịch bệnh.
Bởi thời gian thực hiện càng lâu thì nguồn lực càng tiêu hao, dịch bệnh càng kéo dài.
Hiện tại, các chiến dịch phòng chống dịch vẫn đang được áp dụng lên thành phố 25 triệu dân.
Tuy nhiên, số ca mắc COVID-19 và số ca tử vong vẫn được công bố mỗi ngày.
Nếu Thượng Hải vẫn ghi nhận các ca nhiễm mới tăng cao.
Điều này cho thấy sự lây lan vẫn đang âm thầm lan rộng trong thành phố.
Không chỉ muốn kiểm soát dịch mà giới chức Thượng Hải cũng mong muốn thúc đẩy hoạt động kinh doanh trở lại.
Đây được coi là một cuộc đeo đuổi tiên phong đầy gian khổ.
Vì sự cân bằng mong manh giữa kiểm soát dịch bệnh và các hoạt động kinh tế.
Dịch bệnh được kiểm soát thì các vấn đề về hậu Covid-19 lại là mối lo ngại đối với sức khỏe người Việt Nam.
Không chỉ ở Việt Nam mà Covid-19 cũng gây ra tình trạng vô cùng căng thẳng.
Các nước trên thế giới vẫn đang ghi nhận số ca mắc tăng từng ngày.
Điều này cho thấy còn quá sớm để nhận định rằng.
Dịch bệnh đã được kiểm soát.
Vậy trong hoàn cảnh này, hãy cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe những báo cáo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng quý vị nhé.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những khung giờ của các bản tin sau.